10 năm tù giam, phải bồi thường thiệt hại gần 200 triệu đồng là hình phạt dành cho đối tượng Nguyễn Kha Ly, trú tại tỉnh Sóc Trăng vì tội cố ý gây thương tích và giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Trà Vinh, ngày 2 tháng 6 năm 2015, bị can Nguyễn Kha Ly cùng vợ và người làm chất củi xuống thuyền trên sông tại xã Tam Ngãi, huyện Cầu Kè thì có mâu thuẫn cự cãi dẫn đến xung đột với một nhóm người gồm Nguyễn Văn Kiệt, Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Thanh Tạo, Nguyễn Vũ Linh.
Trong lúc xô xát, Ly đã dùng dao chém Tạo tử vong tại chỗ, Kiệt bị thương tích 39.
Linh thương tích 32% và Lan bị thương tích 13%.